Nội dung này cùng với sự phân tích của luật sư Đặng Văn Cường, quý vị đón đợi sau một ít phút nữa. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ, địa chỉ tại số 2, ngõ 9, phố Đặng Thai Mai, quận Tây Hồ, Hà Nội. Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt. Ngày 14 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở, chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi, trú quận Đống Đa, Hà Nội, là thành viên Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên phó tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Ngà, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội, trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ các hành vi vi phạm liên quan đến vụ án.
Trần Anh Tuấn, sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát, quận 1, tp hcm.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có giá trị hợp đồng trên 417 triệu đồng với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng tử hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc, làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định mà chỉ căn cứ vào số liệu, hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng.
Bất ngờ kiểm tra nhà ở của đối tượng Huỳnh Kha Linh sinh năm 1990 ở ấp 2, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, công an huyện Vị Thủy đã bắt quả tang Linh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 14 bịch ni lông hàn kín, bên trong có các tinh thể nghi là ma túy, hơn 3,3 triệu đồng, một điện thoại di động.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Linh, cơ quan công an còn tạm giữ hai bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa tinh thể nghi là ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy bên trong vẫn còn các tinh thể cùng một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Linh khai nhận số tinh thể bị cơ quan công an thu giữ là ma túy đá do đối tượng mua ở tp hcm.
Minh về sử dụng và bán lại kiếm lời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường, 56 tuổi, trú quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do liên quan đến vụ án đường dây mua bán, sản xuất, buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, cùng chú tại tp hcm.
Đóng vai trò cầm đầu đã cùng với hàng chục đồng phạm khác thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả.
Với tổng trị giá là hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã nhanh chóng bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ của lực lượng chức năng, đối tượng buôn lậu đã thay đổi phương thức hoạt động.
Xé nhỏ hàng hóa rồi sử dụng những thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng làm nhiệm vụ.
Song nhiều vụ buôn lậu trên địa bàn tỉnh An Giang vẫn bị phát hiện xử lý.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2 tại khu vực ấp Vĩnh Hòa, xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Đỗ Xuân Kiều.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, sử dụng xe mô tô vận chuyển hai thùng giấy.
bên trong chứa 600 bao thuốc lá lậu.
Trước đó cũng trên địa bàn xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn, lực lượng liên ngành bắt quả tang Lâm Văn Sang.
Sinh năm 1987, trú tại xã huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, sử dụng xe mô tô vận chuyển 200 bao thuốc lá lậu.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Tri Tôn xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thời gian qua tình trạng tăng giá đột biến, thậm chí sốt giá đất nền tại một số địa phương vẫn xảy ra.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới việc tạo sóng thổi giá gây sốt ảo, ăn chênh lệch, làm nhiễu loạn thị trường.
Được xác định là do đội môi giới không chuyên nghiệp, hoạt động tự do hay còn được gọi với cái tên là cò đất.
Việc cần phải xử lý mạnh tay đối với tình trạng cò đất đang hoạt động như hiện nay.
Đặt ra nhiều vấn đề với những chính sách giải quyết phù hợp.
Năm 2021, sau khi thành phố Đà Nẵng công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh quy hoạch chung của thành phố.
Một số đối tượng đầu cơ đã dùng nhiều chiêu trò để tạo cơn sốt ảo về đất đai để trục lợi.
Đơn cử như khu tái định cư nằm trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân thuộc xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Mọc lên một cái dự án là dân ở đây không có làm giàu được.
Buôn bán không mạnh được.
Vì có chỗ khu du lịch sinh thái rồi họ đi nghỉ dưỡng.
Ở đây là đường 5 làm bao nhiêu, giá bao nhiêu?
Đường năm là tầm khoảng, em nói giá trung bình không nghe, tầm 2 tỷ 1 đến 2 tỷ 2.
Đường bãi thì cao hơn tí.
Có đất không chỉ lợi dụng thông tin xây dựng hạ tầng để thổi giá đất.
Mà ngay tại nhiều dự án bất động sản, giới cò cũng lộng hành.
Tình trạng có đất thổi giá, giao bán, huy động vốn khi chưa được phép.
Chưa đủ điều kiện.
Đã chuyển nhượng mua bán cũng diễn ra ngày càng phức tạp.
Chúng ta tham gia đầu tư vào các dự án, các sản phẩm bất động sản.
Chúng ta phải xem xét tính pháp lý của cái sản phẩm bất động sản này là cái điều đầu tiên.
Nếu chúng ta không biết tự tính toán thì phải tìm đến các cái đơn vị tư vấn.
Các nhà môi giới hoặc các cái sàn giao dịch bất động sản chuyên nghiệp.
Với người đang hành nghề kinh doanh bất động sản phải có đăng ký và chịu sự quản lý.
Thì cò đất được xem là nghề hot hiện nay bởi không cần chứng chỉ hành nghề.
Hiện chưa có thống kê đầy đủ là có bao nhiêu cò đất đang hoạt động.
Và để xử lý hoạt động vi phạm của cò đất cùng với những quy định khác thì vào ngày 28 tháng 1 vừa qua.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 16 quy định xử phạt vi phạm hành chính về xây dựng.
Trong đó có một điều khoản nhấn mạnh mức phạt với người làm nghề môi giới nhà đất.
phạt tiền từ hai trăm linh triệu đồng đến hai trăm năm mươi
250 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
A. Bất động sản được đưa lên sàn giao dịch bất động sản nhưng không đủ điều kiện theo quy định.
B. Không cung cấp, cung cấp không đầy đủ hoặc cung cấp không trung thực hồ sơ, thông tin về bất động sản mà mình môi giới.
Phạt tiền từ 40 đến 60 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
Kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản độc lập mà không có chứng chỉ hành nghề.
Hoặc chứng chỉ hành nghề hết thời hạn sử dụng theo quy định.
Tẩy xóa, sửa chữa chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản, làm sai lệch nội dung chứng chỉ.
Phạt tiền từ 120 triệu đồng đến 160 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau đây.
Kinh doanh dịch vụ bất động sản mà không thành lập doanh nghiệp theo quy định.
Hoặc không đủ số người có chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản theo quy định.
Hoặc chứng chỉ hành nghề hết thời hạn sử dụng theo quy định.
Hợp đồng kinh doanh dịch vụ bất động sản không được lập thành văn bản.
hoặc không đầy đủ các nội dung chính theo quy định.
Doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản, dịch vụ sàn giao dịch bất động sản.
Hoặc cá nhân kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản độc lập không thực hiện chế độ báo cáo theo quy định.
Sàn giao dịch bất động sản không có quy chế hoạt động hoặc hoạt động sai quy chế.
Được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận hoặc hoạt động không có tên, địa chỉ theo quy định.
Hoặc thay đổi tên, địa chỉ hoạt động nhưng không thông báo đến cơ quan có thẩm quyền theo quy định.
Thu các loại phí kinh doanh dịch vụ bất động sản mà pháp luật không quy định.
Nghị định 16 được nhiều ý kiến đánh giá là bước tiến ngăn chặn và giảm thiểu các vi phạm.
Trong hoạt động môi giới, trên cơ sở đó giúp cho khách hàng tìm đến các môi giới chuyên nghiệp.
Dần loại bỏ những đối tượng có đất. Vậy những vấn đề gì còn đang được đặt ra?
Khi quy định chế tài chính sách đã có. Tham gia bình luận trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Là biên tập viên Phương Thảo cùng tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường.
đọng văn cường đã dành thời gian cho chương trình vấn đề và chính sách ngày hôm nay
Vâng, thưa luật sư, là nghề môi giới bất động sản thì được khá nhiều người ưa chuộng trong thời gian qua.
Tuy nhiên thì có lẽ là mọi người chưa phân biệt được thế nào là cò đất và thế nào là nhân viên kinh doanh bất động sản.
Vậy thì đặc điểm để phân biệt như thế nào ạ?
Vâng, có thể nói rằng là trong các cái giao dịch bất động sản thì hai cái khái niệm đó là cò đất và nhân viên kinh doanh bất động sản.
Hoặc còn gọi là môi giới bất động sản là những khái niệm mà rất là phổ biến trong đời sống xã hội.
Tuy nhiên là cái khái niệm cò đất là cái khái niệm có tính chất là dân gian, truyền miệng và có tính chất là thiếu tôn trọng cái người môi giới.
Thế còn thì nhân viên kinh doanh bất động sản hoặc là môi giới bất động sản là những thuật ngữ pháp lý chỉ một cái hoạt động nghề nghiệp trung gian môi giới.
Thì hiện nay khoản 2 điều 3 của luật kinh doanh bất động sản thì quy định là môi giới bất động sản là hoạt động trung gian.
Để kết nối giao dịch giữa bên mua và bên bán, bên nhận chuyển nhượng và bên chuyển nhượng.
Và làm cho các cái hoạt động kinh doanh bất động sản được diễn ra một cách thuận lợi hơn.
Thì đó là quy định về môi giới bất động sản.
Thì điều 62 của luật kinh doanh bất động sản thì quy định là môi giới bất động sản có thể hoạt động theo hai cái hình thức.
Thứ nhất là có thể là thành lập doanh nghiệp và trong cái doanh nghiệp đó phải có ít nhất là từ hai người có chứng chỉ môi giới bất động sản trở lên.
Và ngoài ra thì môi giới bất động sản có thể hoạt động cá nhân, hoạt động độc lập theo cái hình thức cá nhân môi giới.
Tuy nhiên là nếu mà cá nhân môi giới thì phải có đăng ký thuế và phải nộp thuế từ cái tiền hoa hồng trong hoạt động môi giới đó theo quy định pháp luật.
Vâng, có thể thấy là trong thời gian vừa qua thì những cái cò giao dịch bất động sản thì đã có những cái hành vi như là làm loạn, như là thổi giá rồi là ép giá.
Hay là có những cái giao dịch ngầm trong cái việc mua bán bất động sản.
Thì luật sư nhận định như thế nào về những hoạt động này trong thời gian qua?
Một cái đặc điểm của môi giới bất động sản là gì? Là càng giao dịch càng nhiều, giao dịch càng nhiều, giá đất càng tăng lên thì những cái người môi giới đó là càng có lợi.
Chính vì vậy là những người môi giới hay còn gọi là cò đất ấy, là một trong những tác nhân gây ra những cái việc mà thổi giá đất, làm bong bóng bất động sản.
Họ có rất nhiều chiêu trò khác nhau để có thể thổi giá.
Vậy thì với những mánh khóe, những cái chiêu trò của các cò đất như vậy thì sẽ gây.
Những cái hệ lụy như thế nào đối với lại người mua?
Sẽ tác động tiêu cực đến sự phát triển kinh tế xã hội cũng như là tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Thứ nhất là liên quan đến cái hoạt động đầu tư.
Khi một cái sản phẩm được làm ra thì trong đó có bao gồm cái giá trị về sức lao động, giá trị về nguyên liệu, giá trị về công nghệ và bao gồm cả các cái chi phí phát sinh.
Trong đó có chi phí về mặt bằng.
Khi mà giá bất động sản được thổi lên cao thì cái tiền thuê đất.
Cái tiền giá mặt bằng thì nó sẽ rất là cao.
Chính vì vậy sẽ đội giá sản phẩm lên và dẫn đến câu chuyện là một cái doanh nghiệp họ sẽ không thể đầu tư vào được vì không thể cạnh tranh được các khu khác.
Hoặc là nếu giá đất ở Việt Nam tăng cao quá thì không thể cạnh tranh được với các cái quốc gia khác.
Chính vì vậy là nó sẽ ảnh hưởng đến việc thu hút đầu tư, ảnh hưởng đến sự phát triển của nền kinh tế.
Rồi là đối với đời sống xã hội thì là khi mà giá đất lên cao.
Chúng ta thấy là đến thời điểm này mà ở các địa phương thôi mà bỏ mấy trăm triệu ra mua đất là khó rồi.
Bây giờ nó phải là tiền tỷ.
Chính vì vậy mà người lao động làm công ăn lương thu nhập thì khoảng trên dưới 10 triệu.
Mà để tích lũy được 1 tỷ, 2 tỷ để mua nhà đất thì câu chuyện rất khó khăn.
Cho nên là giấc mơ có nhà của người lao động là ngày càng xa vời và có thể ảnh hưởng hệ lụy rất nhiều tiêu cực đến xã hội.
Như luật sư vừa phân tích thì có thể nói là có đất trong thời gian vừa qua cũng đã gây ra rất là nhiều những cái hệ lụy cho xã hội.
Tuy nhiên thì vì sao mà những cò đất thì vẫn có thể ngang nhiên hoạt động?
Bởi vì có lẽ là thời gian vừa qua thì chưa có những cái chế tài cụ thể đối với lại các cò đất.
Vậy thì với nghị định số 16 vừa được chính phủ ban hành thì hành vi vi phạm của có đất nếu như mà thông tin sai sự thật.
Thì sẽ bị phạt lên tới 250 triệu đồng.
Vậy thì theo luật sư, với chế tài này thì liệu đã đủ sức răn đe hay chưa?
Mức phạt hiện nay từ cái nghị định 16/2021 đã thay thế nghị định 139/2017.
Là cái mức phạt đã tăng lên từ mức cao nhất là 15 triệu bây giờ lên đến
50 triệu rồi thì nó là cái mức phạt cũng tăng đáng kể.
Tuy nhiên tôi nghĩ rằng là để giảm thiểu được những cái tình trạng là nhân viên môi giới bất động sản.
Vi phạm về đạo đức nghề nghiệp và những cái người mà không phải nhân viên môi giới.
Nhưng mà mạo danh là nhân viên môi giới để khuấy đảo thị trường.
Làm ảnh hưởng đến trực tiếp đến quyền lợi của bên mua và bên bán, bên nhận chuyển nhượng và bên chuyển nhượng.
Và ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội cũng như là đời sống xã hội.
Thì tôi nghĩ rằng là ngoài cái việc là xử phạt như vậy, quy định mức xử phạt như vậy.
Thì cần phải giao trách nhiệm, gắn trách nhiệm đối với các cơ quan thẩm quyền.
Để những cái quy định xử phạt đó không chỉ nằm trên giấy mà còn phải áp dụng trên thực tế.
Và kịp thời phát hiện xử lý đối với các trường hợp vi phạm về kinh doanh bất động sản.
Ngoài ra thì cũng cần phải siết chặt về cái công tác là cấp giấy chứng chỉ hành nghề môi giới.
Và như luật sư vừa phân tích thì rõ ràng là bên cạnh những cái chính sách pháp luật.
Mà chúng ta vừa đưa ra thì quan trọng.
Vẫn là làm thế nào để cho luật đi vào đời sống, đúng không ạ?
Vậy thì bên cạnh những cái chính sách đối với lại những cò đất để họ làm ăn một cách chân chính hơn.
Thì những cái người làm kinh doanh bất động sản thì cần phải có những thể chế và chính sách pháp luật như thế nào?
Để họ có thể có một cái môi trường hoạt động lành mạnh ạ?
Thứ nhất là phải không ngừng hoàn thiện cái chính sách pháp luật về đất đai.
Và đặc biệt là lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật để những cái.
Quy định liên quan đến kinh doanh bất động sản này.
Nó không chỉ làm trên giấy mà nó trở thành những cái quy tắc, những cái kiến thức, những cái quy định.
Mà để cho tất cả những người tham gia vào hoạt động kinh doanh bất động sản họ phải biết, phải tuân thủ.
Thứ ba nữa là phải có những cái kiểm tra, rà soát của cơ quan chức năng.
Để xác định trên là mỗi địa phương mình, mỗi địa bàn mình.
Có bao nhiêu doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực môi giới bất động sản.
Và cái việc thành lập doanh nghiệp của họ như vậy đã đủ điều kiện hay chưa.
Và họ thực hiện hoạt động kinh doanh.
Thế có tuân thủ pháp luật hay không để có cái kịp thời là động viên cũng như tạo điều kiện cho họ phát triển.
Tôi nghĩ rằng là cái này thì không chỉ là trách nhiệm của các cái doanh nghiệp hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản.
Không chỉ liên quan đến các cái nhà đầu tư bất động sản, liên quan đến các cái đơn vị mà cung cấp sản phẩm bất động sản.
Mà còn phải gắn trách nhiệm cũng như là không ngừng nâng cao cái trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Về hoạt động kinh doanh bất động sản.
Thì chúng ta mới xử lý được những vấn đề liên quan đến những cái điểm nóng về bất động sản.
Cũng như là lộn xộn trong cái thị trường bất động sản như là diễn ra trong thời gian vừa qua.
Xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng, rõ ràng là thị trường dịch vụ môi giới bất động sản vẫn cần phải điều chỉnh.
Việc lập lại trật tự công bằng đối với nhà môi giới bất động sản chuyên nghiệp thì hoàn toàn khác với cò đất.
Và như vậy thì phải quy hoạch lại hoạt động môi giới bất động sản, đặt dưới sự kiểm soát chặt chẽ của nhà nước.
Với các quy định luật lệ rõ ràng, cấp thẻ hành nghề môi giới và đăng ký kinh doanh là cấp thiết hiện nay.
Vâng, và tiếp theo sẽ là một số chính sách mới, mời quý vị cùng theo dõi.
Đề xuất mở cửa du lịch quốc tế và nội địa từ ngày 15 tháng 3.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề xuất Thủ tướng phương án mở lại hoạt động du lịch quốc tế.
Và nội địa trong bối cảnh bình thường mới bằng đường không, đường bộ, đường biển từ ngày 15 tháng 3.
Với phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Còn từ nay đến ngày 14 tháng 3, tiếp tục triển khai chương trình thí điểm giai đoạn 2 đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Ngành đường sắt giảm 50% giá vé cho hơn 10.000 chỗ.
Để khuyến khích người dân đi tàu, đồng thời nâng cao thị phần vận tải hành khách tháng 2 và tháng 3 năm 2024.
Hai mươi hai, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện chương trình kích cầu với khoảng 10.140 chỗ ngồi.
Trên các đoàn tàu khách với giá bán bằng 50% giá vé cùng thời điểm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu kéo giảm tai nạn giao thông sau Tết.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị liên quan triển khai nhiều giải pháp để giảm thiểu tai nạn giao thông sau Tết.
Trong đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam có trách nhiệm thực hiện có hiệu quả các giải pháp kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Chủ động xả trạm, mở barrier để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ùn tắc kéo dài.
Yêu cầu các đơn vị vận tải tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn trên đường đèo dốc.
Tại các đường ngang, đường sắt, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây tai nạn giao thông. 4.
Sẽ xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy trong cả năm 2022.
Theo kế hoạch vừa được Bộ Công an ban hành, Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục.
Và cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương huy động trang thiết bị phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy trong cả năm 2022.
Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Và tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với mục điểm báo. Thưa quý vị, trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết là từ 0 giờ ngày 15 tháng 2.
Việt Nam dỡ bỏ hoàn toàn hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Mở cửa trở lại bình thường như trước khi xảy ra đại dịch COVID-19.
Theo ông Đinh Việt Sơn, Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam.
Việc dỡ bỏ hạn chế tần suất khai thác thực hiện với toàn bộ các thị trường đã khai thác trước khi có dịch COVID-19.
Chứ không chỉ với các thị trường đã khai thác thí điểm trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu chậm nhất trước ngày 30 tháng 3.
Phải mở lại du lịch quốc tế, mà muốn mở lại du lịch quốc tế thì hàng không phải đi trước một bước.
Trên báo Công an Nhân dân thông tin, háo hức trông đợi nhiều ngày và cảm xúc thích mê khi được đến trường của các tân binh lớp 1.
Đã khiến cho nhiều phụ huynh xua tan đi những lo âu về dịch bệnh.
Theo ghi nhận của phóng viên, từ 6 giờ sáng, các trường tiểu học trên toàn thành phố Hồ Chí Minh mở cửa rất sớm để đón học sinh.
Dù ngày thường giờ này các em.
Vẫn đang ngủ, thế nhưng ngày hôm nay đã chỉnh tề quần áo cặp sách để theo ba mẹ tới lớp.
Dù đã bước qua học kỳ 2 năm học 2021-2022, nhưng những tân binh lớp 1 chưa từng được đến trường học tập trực tiếp.
Đây là một thiệt thòi lớn cho các em vì vừa mới làm quen với chương trình học tiểu học.
Nhưng lại phải thông qua hình thức trực tuyến với muôn vàn khó khăn.
Trên báo Thanh Niên có thông tin là Thủ tướng lưu ý việc thu hồi bồi thường tái định cư.
Phải bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Bảo đảm cuộc sống người dân phải tốt hơn hoặc bằng nơi ở cũ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh đất đai là vấn đề rất phức tạp, nhạy cảm.
Được sự quan tâm của toàn xã hội liên quan đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội mọi người dân.
Vậy nên việc sửa đổi luật đất đai bảo đảm đồng bộ với các luật có liên quan.
Phù hợp với thể chế chính trị của Việt Nam.
Việc điều chỉnh các quan hệ đất đai phải coi trọng hơn nữa vai trò của thị trường.
Các chính sách được ban hành không thể bao phủ toàn bộ các góc cạnh của cuộc sống.
Nhưng cần tháo gỡ được các khó khăn ách tắc trong thực tế cả về thể chế và khâu tổ chức thực hiện.
Thông tin trên báo Tiền Phong, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn có công văn.
Trả lời Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho ý kiến về dự thảo công văn tổ chức hoạt động.
Kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường.
Theo Bộ Y tế, việc hoạt động trở lại các hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường.
Cần căn cứ trên kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh tại mỗi địa phương.
Khu vực có hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường.
Ngoài ra, nơi thực hiện hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường thường là nơi có không gian kín.
Nên dễ xảy ra lây nhiễm covid mười chín.
Do vậy, theo góp ý của Bộ Y tế, khi hoạt động trở lại.
Cần tăng cường các biện pháp vệ sinh phòng chống lây nhiễm.
Tại khu vực cung cấp dịch vụ karaoke vũ trường. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những.
Được xác định là do cò đất, đội môi giới không chuyên nghiệp, hoạt động tự do. Xử lý mạnh tay đối với tình trạng cò đất đang hoạt động như hiện nay, cần phải có những chính sách giải quyết phù hợp, cấp thiết. Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch đã đề xuất Thủ tướng phương án mở lại hoạt động du lịch quốc tế và nội địa trong bối cảnh bình thường mới bằng đường không, đường bộ, đường biển từ ngày 15 tháng 3 với phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.